Vào chiều ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới thăm và làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Sau khi thăm các phòng thí nghiệm, kho lưu trữ vaccine, tìm hiểu về dây chuyền đóng ống, đóng gói vaccine, Thủ tướng đã có cuộc làm việc với lãnh đạo các bộ ngành và các đơn vị nghiên cứu, chuyển giao sản xuất vaccine.
Thủ tướng cho biết nguồn cung vaccine đang thiếu hụt trên phạm vi toàn cầu từ nay đến tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Việc chuyển giao công nghệ vaccine không thể thực hiện trong ngày một ngày hai.
Việc nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước đòi hỏi nền tảng nghiên cứu khoa học lâu dài qua các thế hệ với sự lãnh đạo, chỉ đạo, đầu tư về nguồn lực con người một cách căn cơ, chiến lược.
Việc tiến hành chiến dịch tiêm vaccine cũng đòi hỏi nhiều điều kiện.
Thủ tướng hoan nghênh Bộ Y tế, các bộ ngành liên quan, các doanh nghiệp.
Cơ sở nghiên cứu đã quyết tâm rất cao trong sản xuất vaccine và các sinh phẩm vật tư phục vụ phòng chống dịch bệnh trước mắt và lâu dài.
Để thực hiện mục tiêu này, Thủ tướng giao Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan xây dựng đề án về chuyển giao công nghệ, nghiên cứu sản xuất vaccine.
Trong đó có vaccine COVID-19, báo cáo chính phủ theo thủ tục rút gọn, hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách phù hợp, hiệu quả, kịp thời cho việc chuyển giao công nghệ, nghiên cứu sản xuất vaccine.
Thủ tướng cũng đồng ý dành một phần nguồn ngân sách của nhà nước trong điều kiện cho phép để làm vốn mồi cho hợp tác công tư.
Huy động mọi nguồn lực hợp pháp khác để chuyển giao công nghệ, nghiên cứu, sản xuất vaccine, trong đó có quỹ vaccine phòng COVID-19.
Về cơ sở vật chất, đất đai phục vụ chuyển giao công nghệ, nghiên cứu sản xuất vaccine, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan xem xét, xử lý theo quy định hiện hành.
Trong đó có quy định về ưu đãi với các lĩnh vực công nghệ cao, nếu vượt quá quy định hiện hành thì trình các cấp có thẩm quyền.
Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Văn phòng Chính phủ xử lý những vấn đề thuộc thẩm quyền của các bộ thì xử lý trước.
Nếu vượt quá thẩm quyền thì báo cáo các cấp có thẩm quyền xem xét quyết định. Quyết tâm phải sản xuất bằng được vaccine COVID-19, chậm nhất là tháng 6 năm 2022.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới thăm và làm việc tại công ty Medican, đơn vị chuyên sản xuất.
Test thử, xét nghiệm nhanh, phục vụ các nhu cầu y học. Thủ tướng cũng đề nghị công ty Medican tiếp tục mở rộng quy mô, nghiên cứu, sản xuất thêm nhiều sản phẩm khác phục vụ cộng đồng để ngày càng phát triển và đóng góp cho đất nước.